Thưa quý vị, trong lúc làm nhiệm vụ tuần tra lưu động tại khu vực cầu Mai Pha.
Thuộc thôn Khòm Pát, xã Mai Pha, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Tổ công tác phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lạng Sơn đã kịp thời ứng cứu một nam thanh niên nhảy cầu.
Phát hiện một xe mô tô bị bỏ lại bên phải cầu hướng Hà Nội Lạng Sơn.
Tổ công tác thấy dưới chân cầu có một nam thanh niên đang nổi trên mặt nước.
Ngay lập tức các chiến sĩ cảnh sát giao thông đã nhanh chóng sử dụng các phương tiện hỗ trợ.
Cứu vớt đối tượng lên bờ an toàn. Sau khi lên bờ đã động viên nam thanh niên ổn định tinh thần, bàn giao đối tượng cho thân nhân.